Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình.
Đường tới tương lai kỳ này.
Thưa quý vị, năm học 2018-2019 đã đi được gần nửa chặng đường.
Nhưng tại nhiều địa phương trên cả nước, không ít trường vẫn phải dạy và học.
Trong tình trạng thiếu giáo viên, trong khi trước đó lại buộc phải cắt giảm.
Hàng loạt giáo viên hợp đồng.
Theo thông tin từ Bộ Giáo dục và Đào tạo, tại 43 tỉnh thành phố trên cả nước.
Hiện đang thiếu gần 76.000 giáo viên, trong đó bậc mầm non thiếu đến 40.000 người.
Việc thiếu giáo viên chắc chắn sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến quyền lợi.
Học tập của học sinh và chất lượng giáo dục của nước nhà.
Tốt nghiệp Đại học Sư phạm từ năm 2007, cô giáo Nguyễn Thị Kim Thoa được phân công.
Giảng dạy môn ngữ văn theo đúng chuyên ngành.
Tuy nhiên, sau từng ấy năm đi dạy, hiện bên cạnh công việc chính.
Cô Thoa lại được phân công kiêm nhiệm thêm công tác thư viện của trường.
Vì thế, thời gian để cô chuyên tâm cho công tác chuyên môn đã phải giảm đi.
Một nửa so với trước đây.
Không được học về nghiệp vụ thư viện nhưng được phân công về cái công việc này.
Thì tôi vừa phải học vừa phải làm mọi công việc về nghiệp vụ là.
Thứ nhất là nghiệp vụ làm cho những quyển sách khi mới nhập những quyển sách mới về.
Thứ hai là công tác nghiệp vụ về phần mềm thư viện nó rất là khó khăn với chúng tôi.
Không chỉ có trường tiểu học và trung học cơ sở Trường Sơn.
Thiếu giáo viên đang là câu chuyện chung của rất nhiều trường trên địa bàn tỉnh Hòa Bình.
Nhiều giáo viên được điều chuyển sang dạy kiêm nhiệm.
Cả những môn học thậm chí không liên quan đến chuyên ngành đào tạo của mình.
Nhà trường có một giáo viên bộ môn sinh thì đã phân công giáo viên giảng dạy bộ môn sinh khối lớp 8, 9.
Khối 6, 7 thì có 2 giáo viên bộ môn công nghệ.
Cũng trước là học cao đẳng công nghệ, cao đẳng nông nghiệp thì cũng có thể dạy được sinh 6 7.
nhưng nhà trường trước mắt là nhà trường
Trường thiếu giáo viên sinh thì bố trí giáo viên giảng dạy bộ môn kỹ thuật nông nghiệp đấy sang giảng dạy bộ môn sinh.
Để giải quyết thực trạng này, đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo Hòa Bình cho biết.
Đã điều chuyển giáo viên từ trường thừa sang trường thiếu.
Tuy nhiên, cũng chỉ giải quyết được một phần.
Còn phần lớn là chuyển giáo viên sang dạy kiêm nhiệm thêm các môn khác để bù lại chỗ thiếu.
Trường trung học cơ sở Trường Lâm.
Là trường thiếu nhiều giáo viên nhất trên địa bàn huyện Tĩnh Gia.
Với 31 lớp học như hiện nay, nhưng trường chỉ có 21 giáo viên.
Mặc dù đã được địa phương giải quyết thêm hai biên chế.
Nhưng so với nhu cầu thực tế thì đơn vị này còn thiếu tới 11 giáo viên.
Thiếu giáo viên này thì chúng tôi đang phải dồn lớp lại.
Và sĩ số lớp theo quy định của điều lệ trường tiểu học thì chúng tôi là không quá 35 em.
Nhưng hiện tại chúng tôi do thiếu giáo viên và thiếu phòng học thì chúng tôi phải dồn.
Và sĩ số học sinh.
Có lớp đã lên tới 43 em.
Việc thiếu giáo viên trầm trọng ở bậc học mầm non.
Cũng đang gây áp lực rất lớn đối với ngành giáo dục Thanh Hóa.
Năm học 2018-2019, trường mầm non Trường Xuân đón khoảng 750 cháu với 31 nhóm lớp.
Theo quy định, mỗi lớp học là 25 cháu, tương đương với đó là 59 giáo viên.
Nhưng hiện nay trường mới chỉ có 25 giáo viên.
Học sinh là đông mà quá tải nên là giáo viên mệt.
Vì là giáo viên ở trường mầm non Nhật Lâm thiếu nhiều.
Hiện tại là thiếu 6 giáo viên nên là dồn lớp lại là hiện tại là sĩ số học sinh quá đông.
Bậc mầm non huyện Tĩnh Gia sẽ thiếu 127 giáo viên.
Bậc tiểu học thiếu 117 giáo viên.
Trong đó riêng cái giáo viên văn hóa, để đảm bảo tối thiểu cho một giáo viên văn hóa trên một lớp là đã thiếu 44 người.
Cũng trong năm học này, tỉnh Thanh Hóa thiếu hơn 3.000.
Giáo viên, nhân viên ở các cấp học.
Để giải quyết vấn đề này, ngành giáo dục đã tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Trước mắt, tập trung rà soát, sắp xếp lại mạng lưới trường lớp, bố trí giáo viên dạy liên trường.
Chúng tôi cũng vẫn tha thiết đề nghị với Trung ương, với Chính phủ, rồi với các bộ, Bộ Giáo dục, Bộ Nội vụ.
Làm sao để nghiên cứu cái đặc thù của ngành giáo dục.
Khi cái số học sinh tăng, số lớp tăng, làm sao để bố trí được cái đội ngũ.
Giáo viên đảm bảo đủ định mức.
Cùng với nhiều địa phương trên cả nước, các tỉnh Tây Nguyên cũng đang trong tình trạng thiếu hàng nghìn giáo viên.
Đặc biệt là ở bậc mầm non và tiểu học.
Dù thực tế là thiếu giáo viên, nhưng những địa phương này vẫn phải thực hiện tinh giản bộ máy biên chế nhà nước.
Đây chính là nghịch lý cần phải tháo gỡ.
Năm học 2018-2019, toàn huyện Đắc Hà có 81 điểm trường.
Với 150 lớp.
Theo quy định, phải có 46 cán bộ quản lý, 348 giáo viên và 24 nhân viên.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, cán bộ quản lý thì còn thiếu 10 người, giáo viên thiếu 197 người và 12 nhân viên.
Để công tác dạy học diễn ra bình thường, đúng với lộ trình, giáo viên nhiều trường học đã phải chấp nhận dạy tăng tiết.
Ngành giáo dục đào tạo huyện đã rà soát thống kê toàn bộ đội ngũ giáo viên, nhân viên.
Các đơn vị trường học.
Và cho đến nay thì tính theo cái quy định về vị trí việc làm.
Đội ngũ giáo viên của huyện Đắk Hà là còn thiếu 219 người, giáo viên và nhân viên các loại hình.
Trường tiểu học Đắk Hà này là được biên chế thành 24 lớp.
Nhưng hiện tại đội ngũ của trường đến thời điểm này thì chỉ có 29 giáo viên thôi.
Vậy là cái số giáo viên trừ cái giáo viên bộ môn dạy đặc thù các môn tự chọn ra.
Nhà trường còn thiếu khoảng 5 giáo viên.
Hiện nay thiếu giáo viên làm công tác chủ nhiệm đứng lớp.
Để khắc phục cái tình trạng mà.
Do giáo viên đảm bảo cho công tác dạy và học trong năm học mới này.
Nhà trường buộc phải đưa tất cả giáo viên bộ môn dạy các môn đặc thù ra làm luôn công tác chủ nhiệm.
Chính vì đó mà cái số tiết của giáo viên nó vượt so với quy định theo định mức của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Là giáo viên tiểu học dạy không quá 23 tiết trên tuần.
Như vậy thì hiện nay để đảm bảo cho việc dạy học cả ngày.
Thì hầu hết giáo viên dạy gần như là 29 đến 30 tiết trên tuần.
Theo ngành giáo dục tỉnh Con Tum.
Toàn tỉnh Kon Tum hiện nay còn thiếu 136 cán bộ quản lý.
1.780 giáo viên và 753 nhân viên.
Hầu hết số lượng cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên còn thiếu.
Chủ yếu tập trung ở bậc học mầm non và tiểu học.
Nguyên nhân thiếu giáo viên là do sự phát triển dân số cơ học.
Số lượng học sinh tăng, chia tách lớp.
Nên dẫn đến tình trạng thiếu cán bộ quản lý, giáo viên và nhân viên.
Đặc biệt, trong nhiều năm qua, số lượng biên chế bổ sung hàng năm không được cấp.
Nên ngành giáo dục không thể tuyển thêm chỉ tiêu để bổ sung.
Từ năm 2012 tới giờ là chính phủ giao biên chế cho tỉnh.
Sau đó không có điều chỉnh mà tăng giảm gì cả. Mà cái.
Quy mô phát triển giáo dục của tỉnh Kon Tum thì từ năm 2012 tới giờ.
5 năm tròn rồi thì nó tăng lên.
Dân số tăng, tăng cơ học cũng có, tăng tự nhiên cũng có.
Thì dẫn đến quy mô học sinh nó cũng tăng.
Đặc biệt là cái hệ thống giáo dục mà phát triển rộng ở vùng sâu vùng xa.
Cho nên cái số trường lớp tăng lên, trong biên chế thì không được tăng.
Nhưng mà dẫn đến là rất là khó khăn trong cái việc bố trí giáo viên cho các cái cấp học thiếu nhất hiện nay.
Đó là cấp mầm non và cấp tiểu học.
Hai cái cấp này là thiếu nhiều nhất.
Trường mẫu giáo Họa Mi Buôn Gia, xã Bông Lăng, huyện Lắc, Đắk Lắc.
Năm học này có 14 giáo viên với 376 học sinh ở ba khối lớp mầm, chồi, lá.
Được chia đều thành 12 lớp.
Theo thông tư liên tịch số 06 năm 2000.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Nội vụ quy định về danh mục.
Khung vị trí việc làm và định mức số lượng người làm việc.
Trong các cơ sở giáo dục mầm non công lập đối với lớp mẫu giáo học hai buổi trên ngày.
Được bố trí tối đa là 2,2 giáo viên một lớp.
Thì trường mẫu giáo Họa Mi hiện đang thiếu 12 giáo viên so với nhu cầu.
Khó khăn trong việc phân chia lớp cũng như là phân công giáo viên đứng lớp.
Nhà trường cũng mong là các cấp các ngành.
Quan tâm làm sao đó tạo điều kiện để cho nhà trường có điều kiện hợp đồng được giáo viên.
Về để bổ sung đầy đủ, phân công cho các cô.
Để đảm bảo cái việc chăm sóc giáo dục trẻ trong năm học này cho tốt hơn.
Để cái hướng khắc phục thì hiện nay là huyện cũng đứng xin đề nghị các cái chính sách đặc thù riêng.
Để cho ngành giáo dục mầm non là có cái bước tháo gỡ.
Để bảo đảm cái số giáo viên trên lớp và phục vụ tốt cho công tác giáo dục mầm non của huyện nhà.
Hiện toàn tỉnh Đắk Lắk.
Thiếu khoảng 1.000 giáo viên mầm non.
Tập trung nhiều nhất tại huyện Ea Kar, Ea Leo, Krông Bông, Krông Anna, Lắc.
Nguyên nhân là không có chỉ tiêu biên chế để tuyển dụng.
Để giải quyết khó khăn của tình trạng thiếu giáo viên mầm non.
Tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo các địa phương ưu tiên bố trí giáo viên mầm non.
Theo thông tư 06 năm 2015 cho các khu vực vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Giải pháp trước mắt là giải quyết cho những cái vùng sâu vùng xa.
Về cái thiếu giáo viên theo cái thông tư liên tịch 06.
Còn ở những cái vùng thuận lợi thì đẩy mạnh cái xã hội hóa.
Ở đây là vừa có mở các cơ sở giáo dục mầm non tư thục như là các trường mầm non tư thục.
Hay là các cái nhóm lớp mầm non tư thục.
Hoặc là hợp đồng giáo viên để mà giảng dạy đáp ứng cái nhu cầu nuôi dạy trẻ.
Nếu như ở Đắk Lắk.
Việc thiếu giáo viên được lý giải.
Bởi những khó khăn trong việc triển khai thông tư 06.
Thì ở Đắk Nông, việc thiếu giáo viên lại xuất phát từ tình trạng gia tăng dân số đột biến.
Tại huyện Đắk Glong, vài năm trở lại đây, mỗi năm huyện đều tăng khoảng 1.000 học sinh.
Năm học 2018-2019, ngoài số giáo viên theo biên chế được giao.
Ủy ban Nhân dân huyện Đắk Song đã có công văn xin được Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Đồng ý cho hợp đồng thêm giáo viên ngoài biên chế.
Bên cạnh đó.
Huyện cũng triển khai nhiều giải pháp để ổn định việc dạy học.
Bước đầu là đã đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh xin hợp đồng cái giáo viên mầm non ngoài cái biên chế.
Thì cũng đã được Ủy ban tỉnh thống nhất là cho Ủy ban huyện Đắk Song hợp đồng thêm 50 giáo viên mầm non.
Trong năm học 17 18 thì chúng tôi đã xét tuyển được 8 vị trí của các cái văn thư của bậc mầm non đi học văn bằng 2.
Và đã về trực tiếp giảng dạy.
Lực lượng này thì được đánh giá là tiếp cận rất là nhanh.
Chúng tôi đã rà soát lại để sắp xếp lại các cái điểm trường, thu gọn lại các cái điểm trường.
Chúng tôi đã rà soát lại cái đội ngũ cán bộ lãnh đạo quản lý của các cái trường.
Thì như vậy thì đối với các cái trường hợp mà trường mà dôi dư, dư cán bộ lãnh đạo.
Hoặc là cán bộ lãnh đạo quản lý không đảm bảo cái tiêu chuẩn thì cũng đã.
Không bổ nhiệm lại.
Việc thiếu giáo viên là khó khăn không chỉ riêng ở Hòa Bình, Thanh Hóa, Quảng Ngãi hay các tỉnh Tây Nguyên.
Mà đó là thực trạng của rất nhiều địa phương trong cả nước.
Theo thống kê mới nhất của Bộ Giáo dục và Đào tạo, trong tổng số gần 76.000 giáo viên đang bị thiếu.
Thì bậc mầm non thiếu trên 43,7 nghìn người, tiểu học thiếu gần 19 người.
Riêng bậc trung học cơ sở và trung học phổ thông xảy ra tình trạng thừa thiếu cục bộ.
Trung học cơ sở thiếu 10.000 người nhưng đồng thời lại thừa 12.000 người.
Bậc trung học phổ thông lại thiếu trên 3.000 người.
Đội ngũ giáo viên đang thừa ở nơi này nhưng lại thiếu ở nơi khác.
Thừa ở môn này nhưng lại thiếu ở môn khác.
Thừa thiếu cục bộ xảy ra ở quy mô nhà trường trong một huyện hay giữa các huyện trong một tỉnh.
Đây chính là hệ lụy của việc thực hiện không đúng tinh thần.
Nghị quyết Trung ương số 19 về tinh giản biên chế. Tức là trong cái bộ máy hành chính thì cái sự quan hệ đối với các cái cấp, tôi phải nói thẳng, tức là nó có gắn bó nhiều hơn.
Còn giáo viên thì thường là tưởng đấy là số đông, cho nên tôi giảm đi là có khi là các thầy các cô cũng cũng phải chịu. Nhưng tôi nghĩ đấy là cái chỉ đạo theo tôi là chưa đúng, chưa chuẩn, phải giảm ở cái bộ máy hành chính chứ không thể giảm giáo viên. Chủ trương tinh giản biên chế sẽ tiếp tục thực hiện trên phạm vi cả nước.
cho đến năm hai nghìn hai mươi
2021.
Tuy nhiên, việc cắt giảm sao cho đúng người, đúng việc.
Là điều mà các địa phương cần phải cân nhắc rất kỹ.
Thực hiện nếu máy móc cắt 10% giáo viên là chưa chuẩn xác.
Là chủ yếu tập trung trước hết nhằm vào là mình những cái biên chế gián tiếp.
Là phải giảm rất mạnh.
Còn giáo viên thì tinh thần chung là phải đủ giáo viên để dạy.
Sốt ruột trước tình trạng thiếu giáo viên ở nhiều địa phương trên cả nước.
Đặc biệt là tại các tỉnh Tây Nguyên.
Tại kỳ họp chính phủ thường kỳ diễn ra vào hồi đầu tháng 10 vừa qua.
Thủ tướng Chính phủ đã giao Bộ Nội vụ chủ trì, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ Tài chính và các địa phương phối hợp khẩn trương giả soát và đề xuất.
Các giải pháp cụ thể để xử lý việc thiếu biên chế giáo viên.
Nhất là vùng sâu, vùng xa, vùng có điều kiện kinh tế đặc biệt khó khăn.
Các địa phương có tăng dân số cơ học.
Đối với các vấn đề vượt thẩm quyền, cần báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét, quyết định.
Hy vọng đây sẽ là hướng mở giải quyết khó khăn trước mắt cho các cơ sở giáo dục.
Thực hiện nhiệm vụ của mình khi mà thời hạn để triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới đang đến rất gần.
Và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.